Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Từ đêm nay đến ngày 17 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 130 km về phía đông.
cách Hải Phòng khoảng 500 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo hôm nay 15 tháng 8, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rải rác.
Từ đêm 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Lượng mưa từ 250 đến 350 mm một đợt.